Vụ tai nạn trên quốc lộ 4D đoạn từ thành phố Lào Cai đi Sapa vào chiều ngày 3 tháng 3.
Làm một người thiệt mạng và 22 người khác bị thương.
Đến 16 h chiều nay mùng 4 tháng 3, chỉ còn hai nạn nhân chấn thương nặng đang điều trị tích cực.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lào Cai.
Theo bác sĩ Bùi Việt Thông, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Hai nạn nhân còn lại, một trường hợp nằm tại khoa ngoại thương, một trường hợp nằm tại khoa ngoại chấn thương.
Một trường hợp nằm tại khoa hồi sức tích cực đang được theo dõi, điều trị tích cực.
Chờ qua cơn sốc mới xử lý tiếp.
Trước đó đã có 6 trường hợp chấn thương nhẹ xin xuất viện, 7 trường hợp chấn thương nặng.
Được chuyển về Bệnh viện Việt Đức, các trường hợp còn lại chuyển về cơ sở y tế khác.
Theo nguyện vọng của gia đình.
Ngoài hai trường hợp nặng đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Lào Cai.
Những trường hợp còn lại, các chỉ số tương đối ổn định, sức khỏe đang dần hồi phục.